Thành phố Cần Thơ long trọng tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử Lộ Vòng Cung Cần Thơ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự lễ khởi công.
Công trình được xây dựng có diện tích khu đất gần 65.000 m2 tại xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Công trình được thực hiện từ nay đến năm 2020 với giá trị tổng mức đầu tư hơn 99,6 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa.
Công trình bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử Lộ Vòng Cung Cần Thơ hoàn thành với mục tiêu tái hiện lịch sử khách quan hào hùng của quân dân Cần Thơ qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Tuyến lộ vòng cung một thời đạn chen đầu đạn, bom kề hố bom, giờ đã là vành đai xanh của thành phố, nhịp sống tươi mới phát triển từng ngày.
Công trình đầy ý nghĩa và nhân văn này sẽ góp thêm một điểm nhấn mới trên quê hương anh hùng.